Tối mùng 7 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ phát động thực hiện văn hóa doanh nghiệp. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ phát động.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, văn hóa doanh nghiệp là linh hồn của doanh nghiệp, là yếu tố quyết định của doanh nghiệp. Một thương hiệu tốt không những là tài sản của doanh nghiệp mà còn là tài sản của quốc gia.
Vân vân có thể tồn tại và phát triển nhiều thập kỷ, thập niên, thậm chí cả trăm năm. Và khi gặp khủng hoảng, họ vẫn có thể đứng dậy, vượt lên.
Một trong những lý giải rất quan trọng đó là họ có một nền tảng văn hóa doanh nghiệp rất mạnh, thậm chí có những thương hiệu đã trở thành biểu tượng của một quốc gia.
Những thương hiệu đó đại diện cho những giá trị về sức sáng tạo, tính kỷ luật, sự tiên phong, trách nhiệm xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh, với nền văn hóa hàng ngàn năm lịch sử, nền văn hóa đó là lòng yêu nước, tinh thần cộng đồng khoan dung, tinh thần văn hóa thể hiện ở sự cần cù, ý chí tự lực tự cường.
Những giá trị văn hóa đó vô cùng quý giá để hình thành văn hóa của doanh nghiệp Việt Nam.
Các nguyên tắc cơ bản hay nói cách khác là những giá trị cốt lõi chính là nền tảng, là sức sống của văn hóa doanh nghiệp.
Những nguyên tắc hai giá trị đó có thể là.
Liêm chính, sáng tạo, chuyên nghiệp, tận tụy hay trách nhiệm môi trường, v v.
Chừng nào xã hội, khách hàng còn tin vào những giá trị và nguyên tắc này của một doanh nghiệp thì doanh nghiệp đó còn có cơ hội phát triển lớn mạnh.
Văn hóa doanh nghiệp, văn hóa kinh doanh lành mạnh, tiên tiến, phù hợp với các xu thế của thời đại.
Chính là chiếc cầu nối hữu hiệu nhất để chúng ta hòa nhập, hội nhập vào nền kinh tế.
Thủ tướng khẳng định văn hóa doanh nghiệp không chỉ là hình ảnh của doanh nghiệp mà còn là hình ảnh của quốc gia.
Nhất là khi chúng ta đang tham gia hiệp định song phương, đa phương.
Thủ tướng chỉ rõ, trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta càng phải khuyến khích áp dụng những tiêu chuẩn đạo đức trong làm ăn kinh tế.
Khuyến khích cạnh tranh lành mạnh, phù hợp với những nguyên tắc phát triển bền vững.
Cũng tại buổi lễ, Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp đã ký hợp tác với Đài Tiếng Nói Việt Nam và Bộ Công Thương.
Nhằm tuyên truyền văn hóa doanh nghiệp một cách sâu rộng hơn.